Tại Quảng Ngãi hiện có 117 hồ chứa nước với năng lực thiết kế phục vụ tưới tiêu cho trên 12.000 hecta.
Nhưng năng lực tưới thực tế chỉ đạt khoảng 6.900 hectare.
Trên 75% hồ chứa ở Quảng Ngãi được xây dựng từ những năm 1989, trong đó nhiều hồ đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Từ nguồn vốn của Ngân hàng Thế giới, tỉnh Quảng Ngãi sẽ sửa chữa nâng cấp 20 hồ chứa trên địa bàn tỉnh.
Với tổng mức đầu tư gần 3.000 tỷ đồng.
Đây là những hồ thủy lợi xuống cấp hư hỏng, có nguy cơ vỡ hồ khi mưa lũ đến.
Trước mùa mưa lũ, tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành phân bổ nguồn vốn và chỉ đạo các đơn vị thi công đúng tiến độ.
Và cao trình chống lũ tại một số công trình thủy lợi trọng điểm, bảo đảm an toàn trong mùa mưa lũ.
Các địa phương trong tỉnh cũng đã lên phương án dự phòng để ứng phó kịp thời khi xảy ra sự cố.